Ngày 14 tháng 5, Hiệp hội Sữa Việt Nam đã tổ chức họp báo giới thiệu triển lãm quốc tế ngành sữa và sản phẩm sữa Việt Nam Dairy 2015.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 30 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm quốc tế ngành sữa và sản phẩm sữa lần thứ hai là nơi giới thiệu sản phẩm theo quy trình sản xuất, hình thành sản phẩm sữa.
Các sản phẩm trưng bày và giới thiệu tại triển lãm bao gồm sữa và sản phẩm sữa, nguyên liệu phụ gia sử dụng trong ngành sữa, công nghệ chế biến và bao bì phụ kiện trong chế biến sữa, giống bò sữa, thức ăn chăn nuôi, thuốc thú y dùng cho bò sữa, hệ thống tiêu chuẩn quản lý chất lượng an toàn thực phẩm, công nghệ xử lý môi trường.
Triển lãm có sự góp mặt của các thương hiệu sữa quen thuộc trong nước và quốc tế.
Đây sẽ là cầu nối giúp các thành viên tăng cường mối quan hệ trao đổi thương mại, khoa học kỹ thuật với các đối tác trong và ngoài nước.
Tại đây, người tiêu dùng có thể tiếp cận, cập nhật các thông tin, kiến thức, kỹ năng sử dụng sữa và sản phẩm sữa một cách đầy đủ nhất.
Từ đó có thể lựa chọn những sản phẩm sữa tốt nhất trong thời hội nhập.